Chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa vừa khởi tố vụ án làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người xảy ra tại xã Nghi Sơn.
Liên quan đến vụ án, bệnh nhân số 26.025, trú tại xã Nghi Sơn, thị xã Nghi Sơn, là nhân viên nhà hàng làm việc tại phường 2 quận 8 tp Hồ Chí Minh.
Ngày 1 tháng 7, bệnh nhân đi trên chuyến bay số hiệu VN 1274 từ sân bay Tân Sơn Nhất về sân bay Thọ Xuân, sau đó đi xe taxi về nhà.
Bệnh nhân thực hiện khai báo y tế tại trạm y tế xã và được trạm y tế xã yêu cầu thực hiện cách ly tại nhà.
Tuy nhiên, bệnh nhân này đã không thực hiện yêu cầu của cán bộ y tế và vẫn đi chợ, đi ăn sáng, tiếp xúc với nhiều người trên địa bàn xã.
Ngày 3 tháng 7, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm lần 1, kết quả âm tính với virus SARS-CoV-2.
Tuy nhiên đến ngày 9 tháng 7 thì kết quả xét nghiệm lần hai, bệnh nhân lại dương tính với virus SARS-CoV-2.
Ngay sau đó, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thị xã Nghi Sơn truy vết, đến chiều ngày 10 tháng 7 đã ghi nhận có 14 người là F1 và 90 người là F2 của bệnh nhân.
Trong đó một người là F1, con trai của bệnh nhân 3 tuổi, cho kết quả dương tính với virus.